Cục Hàng không Việt Nam vừa ban hành công điện gửi các đơn vị có liên quan trong ngành hàng không.
Để tiếp tục chủ động phòng chống và ứng phó với cơn bão số 1.
Theo đó, Cục Hàng không Việt Nam yêu cầu Cảng vụ Hàng không miền Bắc.
Căn cứ vào chức năng nhiệm vụ triển khai các thủ tục dừng tiếp nhận máy bay đi đến các cảng hàng không Nội Bài.
Trong khoảng từ 11 h đến 20 h ngày 18 tháng 7.
Cảng hàng không quốc tế Vân Đồn từ 9 h đến 19 h ngày 18 tháng 7.
Cảng hàng không quốc tế Cát Bi từ 9 h đến 19 h ngày 18 tháng 7.
Cục trưởng Cục Hàng không yêu cầu Cảng vụ Hàng không miền Bắc thường xuyên cập nhật thông tin.
Về bão số 1 của Trung tâm Khí tượng Hàng không để chủ động điều chỉnh thời gian đóng mở khai thác.
Tại các cảng hàng không trong khu vực ảnh hưởng của bão theo quy định.
Các hãng chủ động điều chỉnh lịch bay trong điều kiện có thể chuyển lịch bay lên sớm trước.
Hoặc là lùi sau thời gian được khuyến cáo thời tiết xấu.
Các hãng hàng không cần quán triệt người lái tuân thủ các nguyên tắc an toàn trước và sau bão.
Chuẩn bị trước chuyến bay đi đến cảng hàng không quốc tế Nội Bài, Vân Đồn, Cát Bi.
Tính toán lượng dầu, chọn sân bay dự bị từ Vinh, Đà Nẵng trở vào, tùy theo loại máy bay.